Nhiều năm qua, người dân ở các xã thuộc tỉnh lộ 207 từ trung tâm huyện Quảng Uyên đến trung tâm huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Gặp rất nhiều khó khăn trong sản xuất, sinh hoạt, giao thương, mà nguyên nhân chính là do tiến độ thi công dự án cải tạo.
Và nâng cấp tỉnh lộ 207 quá chậm. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Gia đình bà Hoàng Thị Sinh ở xóm Đỏng Pán, xã Độc Lập, huyện Quảng Yên, tỉnh Cao Bằng.
Sống ngay cạnh đường tỉnh lộ 207. Từ khi con đường này đi vào thi công đến nay.
Gia đình bà gặp không ít những khó khăn trong sinh hoạt và sản xuất.
Bà cho biết con đường này đã thi công được 6 năm nay nhưng chưa hoàn thành.
Qua làm đường ấy thì là rung hết cả nhà và làm nứt tất cả cái nhà bên cạnh đường. Bụi bẩn như này rất là ảnh hưởng đến sức khỏe của con cháu và các người dân ở đây, như các cháu là bị ho này rồi bị viêm phổi này, thế này là phải nghỉ học để đi chữa bệnh. Còn gia đình bà Đàm Thị Mùi, xóm Đỏng Pán 2, cùng xã Độc Lập cũng đứng ngồi không yên.
Thậm chí đến bữa cơm của gia đình, bà cũng ăn không được trên nhà vì mỗi lần xe tải trọng lớn đi qua.
Thì bụi đường bay mù mịt ập vào nhà.
Con đường này làm lâu rồi nhưng mà ngày nào cũng bụi bẩn vào nhà.
Ngày nào cô cũng quét hàng hai ba lần, các cháu lại.
Quần áo cũng bẩn hết, nhưng mà đến bữa ăn cô cũng phải chạy xuống dưới bếp ăn, ăn ở trên không được đâu.
Tuyến đường này là dự án cải tạo nâng cấp tỉnh lộ 207 dài hơn 30 km.
Được khởi công từ năm 2011 với tổng mức đầu tư hơn 400 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay, nhiều hạng mục của dự án vẫn còn chưa hoàn thành thì những hạng mục khác đã hư hỏng.
Mặt đường xuống cấp nghiêm trọng, tuyến đường chẳng những không đạt được mục tiêu tiến độ đề ra.
Mà còn gây ra rất nhiều khó khăn cho nhân dân sinh sống.
Trên tuyến đường này làm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
cô mong muốn lần sau mà con đường này làm hoàn thành nhanh chóng để cho dân đi lại dễ dàng cho nó đỡ
Và có điều kiện phát triển cái kinh tế cửa khẩu. Cô mong muốn làm sao mà con đường này là làm hoàn thành nhanh nhanh chóng để mà cho dân đi lại dễ dàng, cho nó đỡ về phần bụi bẩn rồi là đi lại nó dễ dàng hơn.
Hơn ai hết, chính những người dân đang trực tiếp chịu ảnh hưởng của dự án này là những người hiểu được nỗi khổ và những khó khăn đó.
Họ đang từng ngày phải gồng mình thích nghi với cuộc sống.
Chính quyền tỉnh Cao Bằng cần sớm vào cuộc đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành con đường để vừa ổn định đời sống nhân dân, vừa đóng góp cho sự phát triển của địa phương.